Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh vào sáng ngày hôm nay, sau kỳ nghỉ lễ Quốc khánh kéo dài hơn 4 ngày.
Người người hối hả trở lại với công việc thường nhật và đưa trẻ đến trường dự khai giảng năm học mới.
Sau một năm gián đoạn vì Covid-19.
Nhiều tuyến đường ở thành phố Hồ Chí Minh ùn ùn người và xe vào giờ cao điểm, đánh dấu nhịp sống đã trở lại bình thường.
Từ sáng sớm, xe cộ nối đuôi nhau trên cầu Bình Lợi hướng từ thành phố Thủ Đức qua quận Bình Thạnh.
Lượng xe hướng từ Đồng Nai, thành phố Thủ Đức vào trung tâm quá lớn khiến làm xe máy di chuyển trên cầu Rạch Chiếc không còn một chỗ hở.
Mặc dù cảnh sát giao thông túc trực để điều tiết giao thông, nhưng việc một lượng phương tiện lớn cùng lúc đổ ra đường.
Khiến cho cảnh u nứ nghiêm trọng vẫn diễn ra.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải căng mình điều tiết giao thông để người dân có thể di chuyển thuận lợi hơn.
Cho tới hơn 8 giờ 30 phút sáng thì tình hình giao thông mới có dấu hiệu giảm nhiệt.